Công an tỉnh Phú Yên cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự 13 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong vụ đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức câu lạc bộ kê quyền.
Trước đó lúc 8 giờ 30 phút ngày 29 tháng 12.
Hàng trăm chiến sĩ cảnh sát công an tỉnh Phú Yên phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa.
Bất ngờ ập vào bắt quả tang hàng trăm người đánh bạc đang sát phạt ăn thua.
Bằng tiền tại trường gà tại khu du lịch sinh thái Thuận Thảo, xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 xe ô tô, 123 xe mô tô.
Cùng hơn 682 triệu đồng và nhiều vật chứng liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã làm rõ vai trò của từng đối tượng tham gia đánh bạc.
Và đã ra quyết định tạm giữ hình sự 13 đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.